Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã xảy ra nhiều vụ án cố ý gây thương tích, gây rối mất trật tự an ninh xã hội mà đối tượng gây án phần lớn là thanh thiếu niên.
Mặc dù lực lượng điều tra của cơ quan chức năng thành phố đã nhanh chóng bắt giữ và xử lý các đối tượng, tuy nhiên tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật có dấu hiệu gia tăng.
Mới đây, Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng bắt giữ một nhóm đối tượng có độ tuổi vị thành niên ngay sau khi các đối tượng gây án nghiêm trọng trong một vụ hỗn chiến.
Mặc dù các đối tượng này mới khoảng từ 14 đến 18 tuổi nhưng hành động rất manh động và liều lĩnh, gây ra những hậu quả khó lường. Các đối tượng này mặc dù ở độ tuổi vị thành niên, tuy nhiên là hung khí các đối tượng sử dụng là có sự chuẩn bị từ trước, cất giấu ở những cái địa điểm ở khu vực vắng, và khi đi gây án thì chúng nó tập trung lại và phân phát hung khí, bố trí cái người chở, người lái xe máy, người sử dụng hung khí để gây.
Theo cơ quan điều tra Công an quận Thanh Khê, chỉ riêng từ đầu tháng 6 đến nay, trên địa bàn quận đã xảy ra 10 vụ vi phạm pháp luật, trong đó các đối tượng gây án chủ yếu ở tuổi vị thành niên, thanh niên.
Các đối tượng trước khi gây án đều có sự chuẩn bị và lên kế hoạch từ trước, do vậy mức độ gây án đều nghiêm trọng. Các em nó có dễ.
Kích động, có nhiều vụ việc khi mà sự việc ra do mâu thuẫn rất nhỏ mà sẵn sàng có thể dùng hung khí, dùng gây ra những cái thương tích rất là nặng.
Đánh giá toàn cục thì hiện trạng thanh niên vi phạm pháp luật là ngày càng nhiều, mức độ ngày càng nghiêm trọng hơn.
Các em dưới 16 tuổi, 18 tuổi có hành vi dùng hung khí gây thương tích thì gần như là và chúng ta không thể xử lý được hình sự.
Hoặc xử lý là cũng hết sức hạn chế, nhiều cũng buộc phải là cho tại ngoại.
Hoặc là không sử.

Được dẫn đến các em là càng lờn pháp luật.
Vì vậy cái việc thay đổi cái việc giáo dưỡng, cái biện pháp giáo dục giáo dưỡng, biện pháp giáo dưỡng bắt buộc đối với trẻ em là quan trọng.
Trong thời gian tới, Công an thành phố Đà Nẵng tiếp tục tăng cường đấu tranh xử lý và phòng chống tội phạm.
Nhất là những vụ việc đáng tiếc xảy ra liên quan đến vị thành niên.
Góp phần ngăn ngừa sự gia tăng tình trạng trẻ vị thành niên phạm tội, giữ gìn sự bình yên cho nhân dân trên địa bàn.